Ngày 22 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế.
Thuộc Sở Y tế Bắc Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế, công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan điều tra ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Hồng Sơn.
Phó Tổng Giám đốc công ty AIC, hai nhân viên của AIC cũng bị khởi tố.
Gồm Nguyễn Viết Toản và Nguyễn Đăng Linh, ba nguyên cán bộ của Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế.
Thuộc Sở Y tế Bắc Ninh bị khởi tố bắt tạm giam gồm Trần Văn Tuynh, nguyên giám đốc Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế.
Nguyễn Đằng An, nguyên trưởng phòng kế hoạch tổng hợp và Nguyễn Kim Huân, nguyên phó trưởng phòng kế hoạch tổng hợp.
Trong cuộc vụ án, cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Đặng Xuân Minh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thẩm.
Định giá BTC Value. Cả 7 bị can trên cùng bị điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Sáu năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương vừa tuyên phạt bị cáo Vũ Thị Huệ.
Ở thôn Lôi Khê, xã Hùng Khê, huyện Bình Giang về các tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2021, do cần tiền để trả nợ và kinh doanh.
Vũ Thị Huệ đến gặp chị Đỗ Thị Huế ở thôn Phủ, xã Thái Học, huyện Bình Giang để vay số tiền là hơn 4 tỷ đồng.
Để tạo niềm tin, Huệ đã nhiều lần soạn thảo, làm giả các tài liệu của cơ quan doanh nghiệp.
Qua 6 lần nhận được tiền của chị.
Cho vay, đối tượng sử dụng để trả nợ và kinh doanh nhưng bị thua lỗ, mất khả năng trả nợ.
Khi phát hiện hành vi gian dối của Huệ, chị Đỗ Thị Huế đã làm đơn tố cáo gửi cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vũ Thị Huệ 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba năm tù về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hình phạt bị cáo phải chấp hành là 16 năm tù.
Ngày 21 tháng 9, Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cho biết đang tạm giữ Trần Khắc Đương và Nguyễn Văn Nhật.
Về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ, thu giữ gần 420 kg pháo nổ.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Yên Thành phát hiện Đương và Nhật có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội liên quan đến pháo nổ.
Nên đã tổ chức bắt giữ thành công hai đối tượng.
Thu giữ 20 kg pháo nổ.
Khám xét khẩn cấp nhà của Đương, thu giữ thêm 400 kg pháo cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hai đối tượng khai nhận mua pháo tại khu vực phía Nam rồi vận chuyển về huyện Yên Thành, dự định để tiêu thụ trong dịp Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Đồng Nai vừa qua đã triệt xóa thành công một tổ chức lừa đảo chiếm đoạt tài sản.